Đầu năm 2021 phải khởi công dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành, chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây là yêu cầu của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng khi kiểm tra tiến độ giải phóng mặt bằng làm dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành vào ngày hôm nay, 16 tháng 10.
Trước khi làm việc với lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác chính phủ đã đến thị sát khu tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Nghe giới thiệu về thiết kế tổng thể khu tái định cư và gặp gỡ một số người dân trong vùng dự án.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu tỉnh Đồng Nai vận dụng linh hoạt các chính sách để đẩy nhanh tiến độ.
Giải quyết kịp thời các khiếu nại của người dân, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đối với các bộ ngành liên quan, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị theo chức năng nhiệm vụ.
Cần cử cán bộ chuyên trách theo dõi, hướng dẫn, hỗ trợ tỉnh Đồng Nai xây dựng kế hoạch đầu tư dự án cho từng giai đoạn.
Khi dự án được cấp có thẩm quyền phê duyệt, lập tức mua sắm thiết bị, lựa chọn các nhà thầu.
Phấn đấu đến đầu năm 2021, khởi công giai đoạn 1 dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Để chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.